Triển khai phong trào thi đua dân vận khéo, thời gian qua Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã xây dựng và nhân rộng nhiều mô hình điển hình dân vận khéo, hoạt động hiệu quả, thiết thực.
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La đã xây dựng được 17 mô hình dân vận khéo, trong đó có 2 mô hình cấp tỉnh, 15 mô hình cấp đồn.
Tiêu biểu như mô hình trồng cây ăn quả tại đồn biên phòng Nậm Lạnh, mô hình hỗ trợ bò giống sinh sản cho hộ nghèo tại đồn biên phòng Mường Lạn.
Mô hình phối hợp duy trì an ninh trật tự, sinh hoạt cho học sinh bán trú trên biên giới tại đồn biên phòng Triềng Tương.
Ngoài các mô hình tiêu biểu, hiện nay các đồn biên phòng đang triển khai nhiều mô hình giúp nhân dân phát triển kinh tế.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, trồng cây ăn quả trên đất dốc, nuôi gia súc, gia cầm, mô hình vườn ao chuồng.
Các mô hình dân vận khéo đã góp phần giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.